Bộ Thông tin và Truyền thông đã tổ chức Đại hội thi đua yêu nước lần thứ tư.
giai đoạn từ năm 2020 đến năm 2025. Đến dự có đồng chí Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Trong 5 năm qua, phong trào thi đua yêu nước và công tác thi đua khen thưởng.
Của Bộ Thông tin và Truyền thông đã không ngừng được đổi mới và nâng cao chất lượng.
Vai trò lãnh đạo, chỉ đạo của các cấp ủy Đảng đối với phong trào thường xuyên được tăng cường.
Tổ chức chuyên môn và các tổ chức đoàn thể quần chúng đã có sự phối hợp chặt chẽ.
Hiệu quả trong việc tổ chức triển khai các phong trào thi đua.
Trong giai đoạn tới, ngành thông tin và truyền thông xác định phong trào thi đua yêu nước.
Sẽ tiếp tục là động lực thúc đẩy thực hiện thắng lợi các mục tiêu, chương trình công tác đề ra.
Từ đó góp phần phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm an ninh quốc phòng trong thời kỳ mới.